Công an tỉnh Hà Tĩnh phối hợp với các lực lượng chức năng công an tỉnh Bô Ly Khăm Say Lào.
Vừa bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép chất ma túy, thu 31 kg ma túy cùng nhiều tang vật khác.
Tối ngày 20 tháng 2 tại đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa phận huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh.
Lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Xuân Trình và Phạm Văn Long cùng chú huyện Vũ Quang.
Có nhiều biểu hiện vận chuyển trái phép chất ma túy.
Các tổ công tác đã ập vào khống chế, bắt giữ hai đối tượng. Tại hiện trường thu giữ 31 kg ma túy.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do các đối tượng người Lào vận chuyển từ bên kia biên giới về.
Gồm 10 kg ketamin và 21 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Nếu chót lọt, số ma túy này sẽ được Trình và Long gửi theo đường xe khách vào tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với 4 cán bộ.
Là giám đốc và đăng kiểm viên Chi cục đăng kiểm số 11, địa chỉ tại thành phố Thái Bình về tội nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Hải, chú thành phố Hải Phòng, giám đốc tri cục đăng kiểm số 11.
Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết và Trần Công Trịnh cùng chú thành phố Thái Bình đều là đăng kiểm viên.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, Nguyễn Trung Hải đã chỉ đạo Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết, Trần Công Trịnh.
Đều là đăng kiểm viên phần vỏ thuộc tri cục đăng kiểm số mười một.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đăng kiểm phương tiện thủy nội địa đã nhận hơn 120 triệu đồng của các chủ phương tiện.
Để bỏ qua các lỗi, giúp cho các chủ phương tiện thủy nội địa hoàn thành việc đăng kiểm mà không phải khắc phục lỗi mắc phải của các phương tiện.
Hành hung cha mẹ gây thương tích, bị cáo Trần Trung Hiếu, 28 tuổi, chú xã Hòa Châu, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Đã bị Tòa Nhân dân tp Đà Nẵng đưa ra xét xử sơ thẩm về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, tối ngày 6 tháng 4 năm 2022, sau khi đi nhậu về nhà, do bực tức chuyện ngoài đường.
Nên Hiếu đã dùng dao đâm nhiều nhát vào bụng, đầu và mặt của bố mình, gây thương tích cho nạn nhân với tỷ lệ là 9.
Không dừng lại, khi mẹ Hiếu là Nguyễn Thị Tố Nga gọi điện báo công an xã Hỏa Châu thì tiếp tục bị Hiếu hành hung gây thương tích.
Hiếu từng nhiều lần sử dụng ma túy, phải đi cai nghiện bắt buộc.
Căn cứ đề nghị của Viện Kiểm sát và lời khai của bị cáo, Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng.
Tuyên phạt Trần Trung Hiếu 8 năm tù về tội giết người.
Theo thống kê của đội cảnh sát giao thông số 1 Công an tp Hà Nội, từ ngày 15 tháng 12 năm 2022 đến ngày 22 tháng 2 năm 2023.
Tức là từ ngày 22 tháng Chạp Tết Quý Mão cho đến nay, đơn vị đã kiểm tra, xử lý 531 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông.
Trong đó 126 lái xe ô tô con, một ô tô khách, 401 mô tô xe máy.
Một xe máy điện và hai xe đạp điện, phạt tổng số tiền trên 4,3 tỷ đồng, tạm giữ 531 phương tiện, tước giấy phép lái xe 253 trường hợp.
Đáng chú ý, có tới 101 trường hợp ghi nhận vượt quá mức kịch khung 0,4 mg trên một lít khí thở và 7 trường hợp không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Sau Tết, tình trạng vi phạm liên quan đến nồng độ cồn giảm rõ rệt. Việc triển khai đồng bộ, quyết liệt các biện pháp, giải pháp đã mang lại hiệu quả tích cực, hạn chế tối đa các.
Vụ va chạm, tai nạn giao thông liên quan đến rượu bia, đồ uống có cồn và các chất kích thích.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Vị Thủy, tỉnh Hậu Giang ra quyết định khởi tố và lệnh tạm giam đối tượng Ngô Văn Thon.
Chú xã Vị Đông, huyện Vị Thủy để điều tra hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào ngày 20 tháng 2, Ngô Văn Thon mang theo dao cùng với 6 đối tượng điều khiển xe mô tô đi tìm một cô gái ở ấp 5, xã Vị Đông, huyện Vị Thủy để giải quyết mâu thuẫn.
Nhưng không gặp nên cả nhóm liên tục nẹt bô rú ga thách thức.
Lúc này một người đàn ông trong thôn vì bức xúc hành vi của các đối tượng đã lên tiếng phản ứng thì Thon cùng với hai đối tượng quay xe lại và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả, người đàn ông bị thương tích với tỷ lệ tổn hao sức khỏe 9%, trong đó Thon là đối tượng chính đã dùng dao và cây gỗ tấn công gây thương tích cho bị hại.
Liên quan đến mâu thuẫn giữa các youtuber dẫn đến xô xát gây xôn xao dư luận.
Thời gian qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam Võ Minh Điền, tức YouTuber Võ Minh Điền, để điều tra làm rõ về tội gây rối trật tự công cộng.
Võ Minh Điền và một youtuber khác có mâu thuẫn với nhau trên mạng xã hội.
Sau thời gian thách thức nhau trên mạng, những người này huy động thêm người và hai nhóm hẹn nhau 21 h ngày 17 tháng 2 gặp nhau gần nơi ở của Điền tại hẻm 257 đường Bình Thành, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân để giải quyết.
Gặp nhau hai bên không tìm được tiếng nói chung nên cự cãi lớn tiếng và ẩu đả sau đó.
Bốn người đi ô tô đến hẻm cũng bị tấn công khiến hai người bị thương.
Những người tại hiện trường còn dùng gậy mang theo đập phá ô tô.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc, Công an quận Bình Tân vào cuộc điều tra, xác định nguyên nhân vụ việc và đưa Võ Minh Điền cùng nhiều người liên quan về trụ sở lấy lời khai.
Đến nay công an đã khởi tố Võ Minh Điền, đồng thời củng cố hồ sơ để xử lý một số người liên quan khác.
Ngày 23 tháng 2, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp cho biết đã khởi tố vụ án sản xuất mua bán hàng giả và thuốc bảo vệ thực vật xảy ra tại huyện Tam Nông, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Tháp phối hợp các đơn vị chức năng bắt quả tang xe ô tô tải biển số 66H 02738 do Nguyễn Văn Hải sinh năm 1900.
88, ngụ xã Gáo Dòng, huyện Cao Lãnh điều khiển và xe ô tô tải biển số 67C 13106 do Dương Chí Bình sinh năm 1995, ngụ huyện Châu Phú, tỉnh An Giang điều khiển đang.

Tháng 2 tại đường mòn Hồ Chí Minh thuộc địa phận huyện Vũ Quang, tỉnh Hà Tĩnh, lực lượng chức năng phát hiện Nguyễn Xuân Trình và Phạm Văn Long cùng chú tại huyện Vũ Quang có nhiều biểu hiện vận chuyển trái phép chất ma túy.
Ngay lập tức các tổ công tác đã ập vào khống chế, bắt giữ hai đối tượng. Tại hiện trường thu giữ 31 kg ma túy.
Các đối tượng khai nhận số ma túy trên do các đối tượng người Lào vận chuyển từ bên kia biên giới sang và cất giấu tại đó, gồm 10 kg ketamin và 21 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Nếu chót lọt, số ma túy này sẽ được Trình và Long gửi theo đường xe khách vào tỉnh Bình Dương tiêu thụ.
Còn tại Lai Châu, vì muốn có cây và quả thuốc phiện để ngâm rượu, Trần Minh Quyết đã lên mạng xã hội tìm mua hạt giống cây thuốc phiện về gieo.
Tuy nhiên, đây là hành vi vi phạm pháp luật. Ba luống cây thuốc phiện của Quyết đã bị lực lượng công an tỉnh Lai Châu phá nhổ.
Ngày 22 tháng 2, lực lượng công an phát hiện tại ngôi nhà cấp 4 ở xã San Thàng, thành phố Lai Châu.
Có trồng ba luống thuốc phiện. Sau khi kiểm đếm, tổ công tác đã thu giữ toàn bộ vật chứng là 1.347 cây phục vụ công tác điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra sau đó đã triệu tập Trần Minh Quyết, trú tại huyện Đông Hưng, tỉnh Thái Bình, là người thuê ngôi nhà trên để làm việc.
Quyết khai nhận đã mua hạt giống cây thuốc phiện trên mạng xã hội về gieo nhằm mục đích để lấy cây và quả ngâm rượu.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đang hoàn tất thủ tục để xử lý đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình ngày.
Hôm nay đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can, thi hành lệnh khám xét chỗ ở, nơi làm việc và bắt tạm giam đối với 4 cán bộ là giám đốc và đăng kiểm viên.
Tri cục đăng kiểm số 11, địa chỉ tại thành phố Thái Bình về hành vi nhận hối lộ.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Hải, trú tại thành phố Hải Phòng, giám đốc chi cục đăng kiểm số 11, Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết và Trần Công Trịnh.
Cùng chú tại thành phố Thái Bình, đều là đăng kiểm viên.
Nguyễn Trung Hải đã chỉ đạo Vũ Văn Hạnh, Trần Văn Quyết, Trần Công Trịnh đều là đăng kiểm viên phần vỏ thuộc chi cục đăng kiểm số 11.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ đăng kiểm phương tiện thủy nội địa, nhận trên 120 triệu đồng của các chủ phương tiện để bỏ qua các lỗi.
Giúp cho các chủ phương tiện thủy nội địa hoàn thành việc đăng kiểm mà không phải khắc phục lỗi mắc phải của phương tiện.
Tại cơ quan điều tra, bốn đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Cũng tại Thái Bình, lợi dụng chức vụ quyền hạn để đưa số lượng lớn thuốc điều trị, biệt dược từ bên ngoài và tư vấn kê đơn bán cho các bệnh nhân.
Trần Kim Thúy, trú tại thành phố Thái Bình, giám đốc Bệnh viện Gia Liễu tỉnh Thái Bình, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này khởi tố bắt tạm giam.
Quá trình điều tra vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra xác định từ tháng 9 năm 2020 đến tháng 6 năm 2022.
Lợi dụng việc là giám đốc bệnh viện, bà Thúy đã chỉ đạo và trực tiếp thực hiện việc nhập nhiều loại.
Thuốc về bán tại hai nhà thuốc của bệnh viện mà không tuân thủ theo các quy định của nhà nước và ngành y tế.
Số thuốc nhập về, bà Thúy giao cho thủ kho và các nhân viên khác nhận, sau đó chuyển cho hai nhà thuốc bán.
Thu toán đầy đủ số tiền mua bán thuốc này vào sổ sách kế toán của bệnh viện.
Việc làm của bà Thúy có động cơ, mục đích vụ lợi, đủ yếu tố cấu thành tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang cho biết đã khởi tố và ra lệnh tạm giam.
Với ba đối tượng, đồng thời tiếp tục tạm giữ hình sự khẩn cấp 10 đối tượng.
Củng cố chứng cứ, khai thác thông tin, truy bắt các đối tượng trong ổ nhóm tội phạm.
Núp bóng công ty tư vấn luật thực hiện hành vi đe dọa khủng bố nhằm cưỡng đoạt tài sản.
Vào sáng nay, Công an tỉnh Tiền Giang qua công tác tiếp nhận tin báo.
Tố giác tội phạm về hành vi đe dọa khủng bố bằng nhiều phương thức như là đe dọa giết vợ con.
Người thân, thậm chí đem quan tài bình ga để khủng bố. Buộc.
Bị hại phải trả nợ xảy ra tại tỉnh Tiền Giang và nhiều địa phương trong cả nước.
Công an tỉnh Tiền Giang đã tiến hành khám xét khẩn cấp trụ sở công ty luật trách nhiệm hữu hạn Pháp Việt.
Nằm trên đường Lê Văn Huân, quận Tân Bình, tp hcm.
Tại hiện trường, công an thu giữ 233 CPU máy tính, trên 300 điện thoại di động.
Và nhiều tài liệu liên quan đến hoạt động khủng bố, cưỡng đoạt tài sản, triệu tập làm việc 133 đối tượng.
Bước đầu các đối tượng khai nhận công ty này do Trần Văn Châu và Hồ Quốc Hùng cầm đầu.
Các đối tượng đều không có văn bằng chuyên ngành luật mà thuê một người đứng tên đăng ký pháp nhân công ty.
Trung bình mỗi tháng, công ty nhận từ các ngân hàng, công ty tài chính 141.000 đến 241.000 hợp đồng vay tiền.
Của các khách hàng chưa được trả để nhân viên công ty đòi nợ bằng hình thức đe dọa khủng bố.
Với hoa hồng từ 25 đến 35% tổng số tiền thu được.
Cơ quan công an kêu gọi bị hại, nạn nhân của ổ nhóm tội phạm trên.
Cung cấp thông tin cho phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Tiền Giang qua số điện thoại 069 3 599 511 hoặc liên hệ cơ quan công an gần nhất để được hỗ trợ giúp đỡ.
Và vào ngày 21 tháng 2 vừa qua, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã có thư khen Công an tỉnh Tiền Giang và các cục nghiệp vụ của Bộ Công an.
Về thành tích xuất sắc trong đấu tranh triệt phá chuyên án lợi dụng danh nghĩa công ty luật pháp Việt.
Để hoạt động đòi nợ thuê cho các ngân hàng, công ty tài chính.
Tiếp tục các thông tin đáng chú ý khác, âm mưu chiếm đoạt tài sản của người khác, Hoàng Nhật Tân.
Quê ở tỉnh Quảng Trị đã lập tài khoản Facebook ảo mang tên Đạt PC đăng bài cho thuê phòng trọ.
Mà ngày hôm nay, Công an thành phố Đà Nẵng đã bắt giữ Tân để phục vụ điều tra.
Tại cơ quan công an, Tân khai nhận đã làm giả chứng minh nhân dân mang tên Phan Cảnh Đạt.
Dán ảnh của mình và sử dụng để lập hai tài khoản ngân hàng thông qua hình thức online.
Tiếp đó sưu tầm các bài đăng, hình ảnh, video cho thuê trọ của người khác rồi sử dụng đăng lại trên trang Facebook Đạt PC.
Và bình luận vào các bài viết với nội dung cho thuê phòng trọ đẹp giá rẻ nhằm thu hút người đọc.
Khi có khách hỏi, Tân yêu cầu chuyển tiền cọc vào tài khoản nhưng sau đó chặn mọi liên lạc.
Chỉ trong vòng một tháng, Tân đã lừa đảo 13 người, chiếm đoạt tổng số tiền là 16 triệu 200 nghìn đồng.
Lực lượng công an đã thu giữ 3 điện thoại di động, 5 thẻ ngân hàng, một máy tính xách tay cùng một số đồ vật có liên quan.
Sáng nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo A Tiểu cùng ba đồng phạm cùng chú thành phố Kon Tum về tội giết người.
Theo cáo trạng, chiều ngày 17 tháng 6 năm 2022, khi A Tiểu đang ngồi uống rượu cùng A Khẩu, A Vin và A Đạt thì nghe tin A Triệt đánh em mình nên đã rủ các đối tượng trên đi tìm A Triệt để trả.
Thù. Khi cả nhóm gặp Rơ Ma Tương, nhầm tưởng là A Triệt nên A Tiểu đã dùng dao đâm vào lưng và ngực Rơ Ma Tương, còn các đối tượng khác cũng lao vào đánh A Tương.
A Tương đã được đưa đi cấp cứu và tử vong sau đó. Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt các bị cáo A Tiểu 18 năm tù, A Vin 15 năm tù, A Khẩu 13 năm tù, A Đạt 11 năm tù cùng về tội giết người.
Từng có 4 tiền án về tội hủy hoại tài sản của người.
Tuy nhiên, Huỳnh Văn Thương, trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau vẫn thường xuyên gây rối làm ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân xung quanh.
Đang nói trong một vụ việc mới nhất, khi bị lực lượng chức năng đến xử lý, Thương còn có nhiều hành vi côn đồ, tấn công lực lượng làm nhiệm vụ.
Huỳnh Văn Thương vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Trần Văn Thời khởi tố.
Theo đó, vào trung tuần tháng 2 vừa qua, đối tượng Huỳnh Văn Thương, sinh năm 1990, ngụ tại khóm 4, thị trấn Sông Đốc.
Có hành vi đập phá tài sản của nhà một người dân gần đó.
Nhận được tin báo, tổ công tác công an thị trấn Sông Đốc đã đến ngay hiện trường xử lý vụ việc.
Tuy nhiên, khi đến đây, dù đã vận động, phân tích, nhưng Huỳnh Văn Thương vẫn bất chấp có nhiều lời lẽ xúc phạm lực lượng đang thi hành công vụ.